Đào tạo luân chuyển cán bộ chủ chốt cho các xã đặc biệt khó khăn là chủ trương đúng và trúng của tỉnh Lào Cai thời gian qua.
Nhằm nâng cao vai trò lãnh đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ tại địa bàn đặc thù.
Việc luân chuyển hàng trăm cán bộ có trình độ về địa bàn khó khăn không chỉ giúp cho những địa phương này hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà còn là môi trường tốt để cán bộ được rèn luyện, cọ sát, trưởng thành từ thực tiễn.
Được luân chuyển về làm bí thư đảng ủy xã Nàn Xín, một trong những xã khó khăn nhất của huyện Simacai.
Ông Sùng Xeo Hồ đã dành nhiều thời gian xuống cơ sở, nắm bắt tình hình, tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Đồng thời vận động bà con hiến hàng nghìn mét vuông đất làm đường giao thông. Đầu tiên nhất là phải họp dân.
Nhu cầu của dân với lại là kiểm tra lại cái thực tế là cái nội dung nào vào nó phải hiệu quả. Đấy, thì hiện nay thì đã qua triển khai thì chúng ta đã xác định rằng cái nội dung này thì đã hỗ trợ cho đồng bào ta rất nhiều.
Và đồng bào ta thì cũng rất phấn khởi với nội dung này.
Từ khi được luân chuyển về làm chủ tịch xã Lùng Khấu Nhin, một trong 10 xã nghèo nhất của tỉnh Lào Cai.
Ông Đặng Công Huân cùng với cấp ủy đã quyết tâm đưa cây chè vào trồng thay thế một số cây kém hiệu quả.
Từng bước nâng cao thu nhập cho người dân.
Cả hệ thống chính trị của xã vào cuộc, vận động tuyên truyền cho người dân.
Nắm bắt được cái kỹ thuật, thế rồi là tổ chức để trồng thành một cái vùng chè.
Thế hiện nay thì diện tích chè của toàn xã là hơn 400 ha.
Lào Cai vẫn còn tới 66 xã đặc biệt khó khăn, trong đó có 10 xã được xác định là lõi nghèo, hộ nghèo chiếm trên 40%.
Những năm qua, cùng với ưu tiên nguồn lực đầu tư thì công tác luân chuyển cán bộ có trình độ.
Năng lực về địa bàn khó khăn.
Được tỉnh đặc biệt quan tâm, coi đây là một trong những cách để thay đổi tư duy lãnh đạo, nhất là nhiệm vụ giảm nghèo.
Đối với cả công tác luân chuyển cán bộ tại cơ sở thì có cái tạo được những cái khí thế và cái tinh thần trách nhiệm cao hơn.
Và đào tạo và xây dựng được đội ngũ cán bộ chủ chốt thông qua những cái kết quả đạt được của các chỉ tiêu nhiệm vụ trong công tác hàng năm.
Cũng đã đánh giá đối với cả kết quả thực hiện các nhiệm vụ công tác của các đơn vị.
Trong suốt thời gian vừa qua.
Thực tế cho thấy, luân chuyển cán bộ không chỉ tạo luồng sinh khí mới trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo ở địa bàn khó khăn.
Mà còn góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, tạo môi trường để cán bộ được rèn luyện, thử thách, tạo nguồn cán bộ kế cận có trí tuệ và kinh nghiệm thực tiễn.